Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố về đề xuất các giải pháp cấp bách.
Thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn, trong đó có việc công chức đi làm phải mặc đồng phục.
Màu xanh dương để nhận diện, hạn chế ủng tắc tại các chốt kiểm soát.
Trong văn bản, Sở Nội vụ thành phố đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo việc kiểm soát di chuyển.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động làm việc trực tiếp tại trụ sở cơ quan đơn vị.
Theo phương án ba tại chỗ. Cụ thể, trường hợp cán bộ công chức viên chức người lao động trực thuộc.
Các cơ quan đơn vị di chuyển bằng xe gắn máy phải đeo thẻ công chức, thẻ ngành, thẻ đi đường.
Và mặc đồng phục của thành phố trong suốt quá trình di chuyển để lực lượng tham gia phòng chống dịch.
Covid 19 có thể nhận diện. Trường hợp di chuyển bằng ô tô, bên cạnh việc đeo thẻ và mặc đồng phục.
Phải có thẻ đi đường dán tại kính trước bên trái ô tô trong suốt quá trình di chuyển.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Về vi phạm của công chức viên chức người lao động và việc cấp thẻ công chức thẻ đi đường.
Không đúng đối tượng. Công an thành phố sẽ bố trí luồng di chuyển riêng đối với cán bộ công chức.
Viên chức người lao động của các cơ quan đơn vị khi đã nhận diện được từ xa, tránh ủng tắc.
Tại các chốt kiểm soát, các trường hợp vi phạm sẽ bị xứ phạt hành chính.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 8 thì người dân thành phố Hồ Chí Minh thực hiện quy định về giãn cách xã hội.
Ai ở đâu ở yên đó, nhà cách ly với nhà, tổ dân phố cách ly với tổ dân phố, khu phố ấp cách ly.
Với khu phố ấp, phường xã thị trấn cách ly với phường xã thị trấn. Người dân yên tâm là sẽ có lực lượng.
Chức năng cung cấp thực phẩm đến tận nhà.
Triển khai việc không phát phiếu đi chợ trong thời gian tới, thành phố đang chỉ đạo Sở Công Thương.
Phối hợp với 24 quận huyện thành phố Thủ Đức và triển khai xuống phường xã để thống kê số lượng.
Cửa hàng tiện lợi, tiện ích cũng như khảo sát nhu cầu của người dân.
Từ đó siết chặt hơn một bước, không để người dân tự đi chợ mà tổ chức cung ứng theo hai hình thức.
Người dân tự trả tiền và được hỗ trợ miễn phí. Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cho biết trong 2 tuần tới.
Lực lượng chức năng sẽ đảm bảo cung ứng hàng hóa, thực phẩm đến tận nhà cho từng người dân.
Thưa quý vị, tiếp tục duy trì và giữ vững lá chắn thép phòng dịch ở cửa ngõ là một nhiệm vụ quan trọng.
được thực hiện xuyên suốt trong thời gian tới
6 tháng qua tại thành phố Đà Nẵng. Ở giai đoạn hiện nay thì khi thành phố áp dụng quy định nghiêm ngặt.
Tận dụng triệt để thời gian 7 ngày vàng để dập dịch thì tinh thần làm việc của lực lượng tại các chốt.
Càng thêm quyết tâm và ngăn chặn có hiệu quả các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tài xế này đã đến đi ra từ vùng có dịch, nhưng khi lưu thông qua chốt cửa ngõ phía Tây vào cảng Tiên Sa.
Đã không cung cấp đủ giấy tờ, phiếu xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ theo đúng quy định.
Áp dụng đối với các phương tiện vận tải ra vào Đà Nẵng. Mặc dù tài xế nhiều lần thuyết phục để được.
Thông chốt, nhưng lực lượng chức năng kiên quyết yêu cầu người điều khiển phương tiện quay đầu.

một số người dân chưa nắm được hết các quy định các chủ trương của thành phố cũng như là hiểu nhưng lại tìm cách đối phó
Trung hàng chục trường hợp có dịch tễ nghi ngờ nhiễm Covid-19. Sau hơn 6 tháng được thiết lập, tổ công tác tại chốt luôn làm việc với cường độ cao cả ngày lẫn đêm. Những vụ việc như trên đều được xử lý triệt để, chặn đứng nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm từ cửa ngõ. Đây là một nhiệm vụ quan trọng lúc này. Một số người dân là chưa nắm được hết các cái quy định, các chủ trương của thành phố, cũng như là hiểu nhưng lại tìm cách đối phó. Thì thông qua cái công tác của chúng tôi thì chúng tôi.
Luôn luôn là lịch sự lễ phép với nhân dân, tìm những cái cách nào dễ nhất để mà tuyên truyền giải thích cho người dân hiểu.
Nắm và đồng thời cũng xử lý lập biên bản một số trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Để kiểm soát tất cả những phương tiện đi qua trên cái chốt C20 mà mình đang quản lý.
Thì nói chung là mình phải cố gắng làm sao đó nỗ lực hết mình để kiểm soát tất cả các phương tiện.
Là không được sót phương tiện nào để cho nó đảm bảo cho an toàn cho thành phố của mình nó được bình yên.
Lá chắn thép bảo vệ an toàn cuộc sống người dân không chỉ được xây dựng vững chắc từ bên ngoài mà còn ngay cả bên trong.
Những hình ảnh 200 tổ tuần tra lưu động như thế này trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội đã không còn mấy xa lạ với người dân thành phố.
Trong công tác tuần tra thì nhiều lúc thì gặp những đối tượng không chấp hành, bỏ chạy.
Anh em cũng phải là.
Rượt đuổi theo trên nhiều tuyến đường rồi mới dừng lại để được kiểm tra.
Những rất nhiều đối tượng manh động sẵn sàng là chống trả lại cái lực lượng.
Mọi nỗ lực không ngừng nghỉ của chiến sĩ công an đều hướng đến mục tiêu kiểm soát dịch bệnh một cách sớm nhất có thể.
Vậy nên mỗi người dân lúc này cần tuân thủ ai ở đâu thì ở đó.
Ở nhà là góp phần chung tay cùng thành phố đẩy lùi dịch bệnh.
Do nhu cầu sử dụng các loại thuốc phòng bệnh.
Chữa bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là hỗ trợ phòng ngừa chữa bệnh COVID-19 tăng cao.
Nên các đối tượng đã lợi dụng để kinh doanh buôn bán các mặt hàng này nhằm thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện triệt xóa một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hcm vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Đức Thuận sinh năm một nghìn.
1975, thường trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đồng bọn có dấu hiệu buôn bán thuốc tân dược không rõ nguồn gốc, thuốc tân dược giả.
Trong đó có một số loại thuốc khan hiếm trên thị trường hiện nay có chức năng hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Ngày 20 tháng 8, trinh sát phát hiện Thuận chở một thùng cắt tông nghi vấn có chứa thuốc tân dược giả nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện có 150 hộp thuốc điều trị covid mười chín hiệu Terpin Coden.
Thuận khai nhận là thuốc tân dược giả do Thuận tự mua nguyên liệu đem về sản xuất rồi bán ra thị trường để kiếm lời.

nhưng người nào cần nó thì họ báo mình

Tôi đặt cho tôi năm 30 chai rồi thì em mua về tôi dán em dán lên.
Chứ không phải là chủ yếu là sản xuất Nhưng mà sao tự nhiên mà người ta biết đến mình mà người ta đi mua cái loại thuốc đó? Tại vì em cũng đi buôn bán hàng dụng cụ lâu rồi nên người ta mấy người cũng qua lại, bạn bè nó qua lại nó biết nó đặt.
Khám xét khẩn cấp tại ba địa điểm là nơi sản xuất, tàng trữ.
Buôn bán thuốc tân dược giả tại các quận Phú Nhuận, Tân Bình, quận 8.
Công an tạm giữ số lượng rất lớn nguyên liệu.
Hơn 630 viên thuốc tân dược giả các loại và công cụ, phương tiện sản xuất.
Trong đó có hơn 3 hộp thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Kg viên thuốc màu trắng không nhãn hiệu.
Hiện công an đã bắt giữ Thuận và triệu tập làm rõ đối với 8 đối tượng khác có liên quan.
Để điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Tp hcm.
Phát hiện kho thuốc và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một căn nhà trên đường Tô Hiến Thành, quận 10 do Đặng Thị Hồng Duyên và Đặng Khánh Dư làm chủ.
Thu giữ 800 bộ test nhanh covid 19, 460 hộp thuốc tân dược hiệu Sabotan.
700 hộp F Faragan và nhiều thuốc tân dược, vitamin, thuốc sương mũi, không có hóa đơn chứng từ.
Từ việc phát hiện khám phá đường dây sản xuất, buôn bán thuốc phòng chữa trị covid mười chín giả.
Và trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc nêu trên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp hcm.
Đã góp phần ngăn chặn kịp thời việc đưa số hàng giả này ra tiêu thụ trên thị trường.